Trong khuôn khổ diễn đàn du lịch liên khu vực Đông Á ngày 27 tháng 8.
Hội nghị Ban thường trực Diễn đàn Du lịch Liên khu vực Đông Á lần thứ 19.
Đã diễn ra tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Tham dự hội nghị có đại diện 8 tỉnh thành viên Diễn đàn Du lịch Liên khu vực Đông Á.
Gồm Sarawak Malaysia, Luang Phabang Lào, Siem Reap Campuchia, Tottori Nhật Bản.
Yogyakarta, Indonesia, Jilin, Trung Quốc, Gangwon, Hàn Quốc và Quảng Ninh, Việt Nam.
Cùng các bên liên quan của Diễn đàn Du lịch Liên khu vực Đông Á.
Với chủ đề kết nối thúc đẩy du lịch xanh.
Ông Isuf Jong, Tổng thư ký Diễn đàn Du lịch Liên khu vực Đông Á.
Khẳng định tầm quan trọng của phát triển du lịch xanh.
Và đưa ra nguyên tắc để phát triển du lịch bền vững.
Theo dữ liệu thống kê, tổng số lượng khách du lịch năm 2000.
Đạt con số 1,4 tỷ người, tăng 6% so với năm 2017.
Cho thấy sự phát triển vượt bậc của ngành du lịch trên toàn thế giới.